Vì vậy, lực lượng chức năng sẽ tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Bên cạnh đó, từ các thủ đoạn của tội phạm, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tự phòng, tự bảo quản tài sản, hạn chế thấp nhất điều kiện để tội phạm ra tay hoạt động.
Chiều qua, Sở Y tế Tp Hcm đã công bố kết luận của Hội đồng chuyên môn về sự cố y khoa nghiêm trọng.
Xảy ra tại hai bệnh viện thẩm mỹ MCAS ở quận 10 tp Hcm và Cang Nam ở quận 3.
Trong đó xác định bệnh nhân nâng ngực bị tử vong tại MCAS bị.
Nhịp tim, nhưng bác sĩ đã không khai thác tiền sử và đánh giá nguy cơ tai biến.
Sở Y tế tp Hcm cho biết đối với sự cố y khoa xảy ra tại bệnh viện thẩm mỹ MCAS.
Nguyên nhân dẫn đến tử vong của bệnh nhân sau phẫu thuật đặt túi nâng ngực ngày 17 tháng 10.
Là do suy hô hấp do tràn khí dưới da, tràn khí màng phổi ngạt dẫn đến ngừng tim.
Rối loạn nhịp tim nặng do block dẫn truyền ở trong tim trên người bệnh có nhịp xoang chậm trước mổ.
Sai sót chuyên môn trong trường hợp này là do bác sĩ chưa khai thác hết tiền sử của người bệnh.
Vì vậy chưa đánh giá hết nguy cơ.
Bên cạnh đó, khi người bệnh có dấu hiệu bất thường về tim mạch.
Bệnh viện chưa hội chẩn với bác sĩ chuyên khoa để tìm nguyên nhân.
Và chưa có quy trình theo dõi người bệnh sau phẫu thuật.
Nên khó phát hiện khi người bệnh trở nặng để có thể xử trí kịp thời.
Ngoài ra, hội đồng chuyên môn cũng đánh giá hồ sơ bệnh án ghi chép còn sơ sài.
Chưa thể hiện được chẩn đoán sơ bộ và hướng xử trí phù hợp.
Về sự cố y khoa xảy ra tại Bệnh viện Thẩm mỹ Cang Nam.
Hội đồng chuyên môn kết luận nguyên nhân dẫn đến tử vong của bệnh nhân sau phẫu thuật.
Căng da mặt vào ngày 11 tháng 10 là do sốc phản vệ mức độ 3 4.
Liên quan đến sử dụng thuốc tê trong quá trình phẫu thuật.
Bệnh viện đã chẩn đoán phù hợp với bệnh cảnh lâm sàng.
Và các bước xử lý phù hợp theo phác đồ điều trị.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa thông báo thu hồi trên toàn quốc.
Thuốc viên nén bao phim Ibusin 400, số đăng ký VG 2556916, số lô.
ngày sản xuất hai mươi tháng sáu năm hai nghìn mười chín hạn sử dụng hai mươi tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
do công ty trách nhiệm hiệu hạn thực phẩm usanic pharma sản xuất
2022 do công.

Theo kết quả kiểm nghiệm mẫu thuốc do Trung tâm Kiểm nghiệm thuốc.
Mỹ phẩm thực phẩm tp hcm lấy tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất kinh doanh dược phẩm Đam San, mẫu thuốc không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Về chỉ tiêu độ hòa tan, tạp chất liên quan, vi phạm ở mức độ 3.
Cục Quản lý Dược yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm USANIC.
Phối hợp với nhà phân phối thuốc tiến hành thu hồi toàn bộ lô thuốc.
Không đạt tiêu chuẩn chất lượng nêu trên và có báo cáo gửi về cục trong vòng 18 ngày.
Xin được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Từ đêm ngày 3 tháng 11 đến ngày 5 tháng 11 trên các sông từ Quảng Nam đến Ninh Thuận.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Ngãi.
Đến Bắc Phú Yên và Khánh Hòa có khả năng ở mức báo động 2, báo động 3.
Có nơi trên mức báo động 3.
Cảnh báo từ đêm ngày 3 tháng 11 đến hết ngày 5 tháng 11, trên các sông từ Quảng Nam.
Đến Ninh Thuận có khả năng xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ trên các sông.
Từ Quảng Ngãi đến Bắc Phú Yên và Khánh Hòa có khả năng ở mức báo động 2, báo động 3.
Có nơi trên báo động 3.
Các sông ở Quảng Nam, Nam Phú Yên và Ninh Thuận có khả năng ở mức báo động 1.
và trên báo động 1.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở các vùng trũng thấp.
Ven sông, khu vực đô thị, các tỉnh Quảng Nam đến Ninh Thuận.
Cấp độ rủi ro, cấp độ thiên tai cấp 1.
Như vậy là cơn bão số 5 đã đi qua khiến cho làng biển Mỹ Quang của xã An Chấn.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên bị uy hiếp nặng nề.
Hiện nay có hơn 60 hộ dân tại khu vực từ Lăng Ông Mỹ Quang đến giáp với xã An Phú.
Nằm trong vùng nguy hiểm rất cần phải có những giải pháp bảo vệ.
Vùng biển Phú Yên ngày 3 tháng 11.

Các công nhân của đơn vị đang xây dựng kè biển An Chấn, trầm mình lát mái tấm đan.
Và gia cố lại kè biển An Chấn sau cơn bão số 5.
Những ngư dân ở làng biển Mỹ Quang tranh thủ thu dọn ngư lưới cụ.
Và chuẩn bị ứng phó với mưa bão kế tiếp.
Những phiến đá vừa được đơn vị thi công gấp rút đổ tạm.
Những bao cát, mảng bê tông được người dân kiên cố lại.
Hạn chế sóng biển xâm thực.
Người dân nơi đây một lần nữa trải qua một mùa mưa bất an.
Bão số 5 buổi tối à chị, buổi tối sóng lớn lắm.
Ở nhà mình thì như thế nào? Ở nhà.
Bỏ chạy hết à? Bỏ chạy hết. Còn nước nó ra ở đâu ạ?
Nước nó đập đế vô đây này.
Thì bão nó báo mình bỏ nhà mình đi.
Giờ tới đâu tới rồi đã chừng nào mẻ là mình về chứ giờ biết làm sao.
Nước nó dâng vô miết trong đây.
do sông nó lấy tôn đồ nó cũng lấy
Chạy dọc theo hai thôn Mỹ Quang Nam và Mỹ Quang Bắc.
Xã An Chấn, huyện Tuy An.
Từ giữa năm nay, bằng nguồn vốn của Trung ương và vốn ngân sách tỉnh.
Hơn 29 tỷ đồng, hơn 370 mét kè biển Mỹ Quang.
Tại khu vực sung yếu nhất, đoạn từ Lăng Ông Mỹ Quang.
Giáp thôn Mỹ Quang Bắc được đầu tư xây dựng.
Hiện còn hai đoạn qua thôn Mỹ Quang Bắc và từ lăng ông Mỹ Quang.
Đến hết thôn Mỹ Quang Nam chưa được đầu tư, đang bị sóng biển uy hiếp.
Có khoảng 60 hộ dân nằm trong khu vực.
Nguy hiểm nếu có bão, triều cường xảy ra.
Bởi vậy, việc tiếp tục đầu tư xây dựng tuyến kè này là rất cần thiết.

Chắn nó tạm thời nó bảo vệ tạm thời thôi, nhờ cái tuyến đường thôi. Còn trong thời gian mà xa thì phải tiếp công.
Phải tiếp tục đầu tư một cái công trình để kéo dài về phía Nam.
Để mà bảo vệ dân bên trong, để bảo vệ tính mạng tài sản của nhân dân.
Lúc này, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Và vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường, biển động rất mạnh.
Những ngọn sóng cao vẫn liên tục đổ vào bờ.
Người dân làng biển Mỹ Quang lo tìm nơi tránh trú an toàn.
Và mong chờ kè biển An Chấn giai đoạn 2 được đầu tư xây dựng trong thời gian sớm nhất.
Người ta làm biển rồi cho nó yên tâm cho chút gì mà ăn ở rồi cho nó ổn định, nó khỏi sợ nữa. Sóng gió nó làm một khúc đầu còn một khúc là cũng sợ hễ bão là nó dưới này nặng nó lấy, thành bây giờ cũng không biết sao, cũng nhờ nhà nước cấp trên tạo điều kiện cho dân đỡ cái sớm nào tốt nấy để cho dân nó có nơi. Thưa quý vị, những lớp học tạm thiếu cơ sở vật chất.
Học sinh phải học ghép ở nơi vùng cao.
Có lẽ là trăn trở của rất nhiều người.
Đã có rất nhiều những đơn vị nhà hảo tâm đóng góp để xây dựng trường.
Xây dựng lớp kiên cố nhằm giúp các em học sinh, các thầy cô giáo.
Bớt đi những nhọc nhằn, phần nào nâng cao chất lượng giáo dục ở vùng cao.
Và ngày hôm nay chúng tôi xin được chia sẻ cùng quý vị.
Những nghĩa cử cao đẹp của các cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Họ không chỉ đóng góp kinh phí.
Mà còn trực tiếp tham gia xây trường, xây lớp học mới cho các em học sinh và các thầy cô giáo.
Thần Sa, một xã còn nhiều khó khăn của huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Xung quanh xã là núi cao.
Đường đến các bản làng gập ghềnh dốc đá.
Lớp học của những đứa trẻ vùng cao.
Có rất nhiều ước mơ.
Nhưng ước mơ lớn nhất có lẽ là làm sao để những đứa trẻ nơi đây có trường, lớp học kiên cố.
Thay cho những trường lớp tạm kia.
Và hôm nay, ước mơ đó đã thành sự thật.
Trước học thì.
Chỉ là lên ở trên đồi ấy.
Nứa tiếp này, nứa này.
Về đan phên.
Về xung quanh.
Còn thì ở trên thì lá cọ.
Các ngành các cấp.
Và các cán bộ với nhà nước quan tâm đến các cháu.
Các chất của bà là học là có bàn ghế ngồi đàng hoàng, tử tế.
Rồi thì có nhà xây tấm lợp.
Và đây chính là lớp học trong mơ của thầy trò và người dân ở đây.
Điểm trường tiểu học Hạ Sơn Giao với ba lớp học kiên cố.
Có điện, bàn ghế.
Các em sẽ chẳng còn lo đến mưa rột, gió rét.
Có thêm lớp học mới.
Các học sinh ở đây cũng không phải học ghép như trước nữa.
Giờ có bàn ghế mới.
Có bảng mới.
Có quạt mới.
Nó có điện khỏe hơn trước.
Sau khi mà có được cái phòng học cơ bản đủ diện tích và đủ điều kiện như thế này.
Thì tôi nghĩ rằng.
Đây là một trong những cái điều kiện tốt nhất.
Để cho học sinh và các thầy cô có thể phát triển.
Và thực hiện được cái nghiệp vụ chuyên môn của mình trong công tác dạy và học.
Nhưng để có được lớp học này là cả một quá trình rất nhiều khó khăn.
Từ kinh phí đến việc vận chuyển vật liệu qua những con đường độc đạo.
Cách hàng chục km từ trung tâm vào đây xây dựng.
Và đây chính là những người đã góp công, góp sức xây dựng lên điểm trường.
Họ là những cán bộ, chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Mỗi người góp một phần tiền lương và tham gia đóng góp công sức.
Cùng nhau xây dựng điểm trường này.
Với 1.200 ngày công thì cán bộ chiến sĩ cũng đã xây dựng xong.
Với một ba cái.
Phòng học rất khang trang và đảm bảo phục vụ tốt cho các cháu.
Tôi rất mong là trong quá trình xây dựng này, đặc biệt là các cái đơn vị hảo tâm.
Sẽ tích cực hơn nữa để giúp đỡ những cái đơn vị đang khó khăn.
Để tạo điều kiện giúp đỡ các em đến trường.
Điểm trường tiểu học Hạ Sơn Giao là một trong nhiều điểm trường.
Được cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc xây dựng.
Trong những năm vừa qua.
Với những ngôi trường mới, lớp học mới khang trang sẽ phần nào đó.
Giúp việc học tập của các em học sinh vùng cao bớt nhọc nhằn hơn.
Để các em mỗi ngày đến trường là một ngày vui.
Và đây cũng thể hiện một phần trách nhiệm với cộng đồng của các cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát cơ động nói riêng và của lực lượng công an nói chung.
Thưa quý vị, đã có rất nhiều những vụ việc về xuất khẩu lao động chui để lại hậu quả đáng tiếc.
Được đổi đời là ước mơ chính đáng của rất nhiều người.
Tuy nhiên, đi xuất khẩu lao động sao cho đúng cách, đi thị trường nào một cách hợp lý.
Và không vi phạm pháp luật thì còn rất nhiều người chưa được biết đến.
Và trong tiểu mục có thể bạn quan tâm ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ phân tích kỹ hơn về vấn đề này.
Trước tiên thì chúng tôi sẽ cung cấp một thông tin đáng mừng cho người lao động Việt.
Nhất là đối với những người làm công việc điều dưỡng và hộ lý trên cả nước.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vừa thông báo về chương trình tuyển điều dưỡng hộ lý đi làm việc tại Nhật Bản khóa 8 năm 2019.
Hộ lý sẽ được sang làm việc tại Nhật Bản với mức lương từ 130.000 đến 140.000 yên trên tháng.
Khoảng 27 đến 30 triệu đồng trên tháng với điều dưỡng và 140.000 đến 150.000 yên trên tháng.
Khoảng 30 đến 32 triệu đồng với hộ lý.
Ngoài lương, các ứng viên còn được nhận các khoản phụ cấp tương ứng với thành tích công việc.
Chương trình dành cho những ứng viên Việt Nam tốt nghiệp cao đẳng đại học chuyên ngành điều dưỡng đa khoa.
Có nguyện vọng được sang làm việc tại Nhật Bản với tư cách là điều dưỡng hộ lý.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều các chương trình mà Việt Nam ký kết với các nước.
Để đưa người lao động đi xuất khẩu theo đúng con đường chính ngạch.
Thậm chí người lao động được bảo hộ, được đào tạo bài bản, mức chi phí thấp.
Và có cơ hội cao được ở lại làm việc tại nước sở tại lâu dài.
Có nhiều cơ hội việc làm cho người Việt khi xuất khẩu lao động.
Tuy nhiên thì phải là đi theo con đường chính ngạch với những hiệp định song phương.
Vâng, đúng là như vậy, việc lựa chọn con đường xuất khẩu lao động sao cho an toàn.
Đi theo con đường chính ngạch ra sao và nếu có bất trắc thì người lao động sẽ liên hệ với ai, cơ quan nào?
Và tại sao quý vị lại phải khởi nghiệp trên chính tại sao quý vị lại phải khởi nghiệp ở?
Sao không khởi nghiệp ở đất nước mình mà là phải đi sang những đất nước khác?
Đây cũng là những điều mà các chuyên gia của chúng tôi sẽ phân tích.

Người lao động ngoài việc là tìm hiểu thông tin về các doanh nghiệp mà có cái chức năng.
Có cái thẩm quyền được cấp giấy phép để đưa người lao động đi xuất khẩu lao động ấy.
Thì có thể liên hệ tới một số các cơ quan nhà nước có thẩm quyền để tìm hiểu thông tin có rõ ràng.
Ví dụ như Sở Lao động thuộc các tỉnh, cái thứ hai là Cục Lao động ngoài nước.
Nó là những cái cơ quan quản lý về lĩnh vực xuất khẩu lao động nước ngoài.
Thì hoàn toàn tất cả những thông tin liên quan, kể cả thông tin của các doanh nghiệp.
Thực hiện trong cái lĩnh vực xuất khẩu lao động thì họ đều nắm được.
Đó là những cái mà người lao động nên quan tâm, nên tìm hiểu.
Để đảm bảo cái hạn chế cái tính rủi ro cho mình.
Và đảm bảo cái việc là mình được ra nước ngoài lao động một cách chính ngạch và hiện mang tính hiệu quả cao nhất.
Kể cả đi lao động xuất khẩu chính ngạch hoặc tiểu ngạch.
Là hợp pháp hoặc không hợp pháp.
Thì nếu trong trường hợp mà có sự cố xảy ra thì người lao động Việt Nam nên.
Thứ nhất là phải liên hệ trực tiếp với cơ quan có thẩm quyền của nước sở tại nếu có thể được.
Cái thứ hai là liên hệ tới Đại sứ quán Việt Nam tại nước sở tại.
Để đại sứ quán hỗ trợ về các thủ tục, về các cái vấn đề liên quan.
Cũng có thể là liên hệ trực tiếp với tổ chức đại diện của cơ quan phái cử.
Tức là cái đơn vị trực tiếp đưa người lao động sang nước ngoài lao động để họ có thể can thiệp.
Và một điều đặc biệt là theo quan điểm của tôi thì người lao động Việt Nam ở nước ngoài.
Thì chúng ta cũng nên yêu thương nhau, đoàn kết để hỗ trợ nhau những lúc khó khăn.
Tất nhiên trong trường hợp này là phải đoàn kết hỗ trợ đúng quy định pháp luật.
Thì đó là những cái mà người lao động tại nước ngoài nên cân nhắc.
Nếu xác định đi xuất khẩu lao động, thứ nhất cần phải xác định đi để làm việc.
Cần trang bị kiến thức, học tiếng của nước mình sẽ sang, học văn hóa của đất nước đó.
Nếu bạn đã có thể có 800 hay 900 triệu đồng để chạy một chuyến nhập cư bất hợp pháp vào nước ngoài.
Tại sao bạn không nghĩ đến việc dùng số tiền đó để học ngành nghề nào đó ổn định ở Việt Nam?
Hoặc thậm chí số tiền ít hơn, từ 100 triệu đồng thôi, nhiều người Việt đã có thể khởi nghiệp kinh doanh.
Có một kế sinh nhai bền vững dù có vất vả.
Có trầy chật nhưng cũng sẽ không phải mạo hiểm tính mạng của mình.
Thưa quý vị, mặt nước trên phá Tam Giang rộng 22.000 hecta trải dài trên địa phận của năm huyện thuộc tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nét văn hóa đặc biệt là nhiều ngư dân nơi đây vẫn gắn bó giữ gìn nghề đánh bắt nuôi truyền thống bằng một ngư cụ đặc biệt, đó chính là nó sáo.
Bao đời nay là ông cha tôi là ở trên sống sống trên phá Tam Giang là dòng nò.
Sáo là để đánh bắt đồ hải sản tôm cua.

Giăng để chặn những con tôm cá khi nước lên nước xuống để bắt con tôm cá theo nguồn nước.
Hàng đêm là con to bắt, con nhỏ là thả lại.
Luân chuyển đêm nào cũng thu luân canh, không bắt hủy diệt.
Hai ông mẹ ra rồi con đi kéo à.
Kéo giờ thì mình nghịch đây. Dạ, lấy xi măng đây. Dạ.
Ngay kéo được bài.
Mấy chục? Ngày được vài trăm. 700. 700.
Xã Tam Giang là vùng nước lợ, là con tôm cá ở sống tự nhiên là rất ngon.
Cá kình, cá dìa, cá răng, cá đối và tất cả cua, tôm sú, tôm răng, tôm đất.
Những năm gần đây, tồn tại bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Chúng tôi dùng sáo để khoanh vùng nuôi trồng thủy sản bằng phương pháp nuôi tự nhiên.
Như xen kẽ tôm sú, tôm đất, tôm răng.
Trước đây diện tích ông cha của tôi là rất rộng.
Chia ra từng mảnh cho con cháu là để con cháu tự làm riêng.
1 hecta thu hoạch trên cả năm là trên cả trăm triệu.

li tông trà l projekt